Nhằm bảo đảm cung ứng điện trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9, Tập đoàn Điện lực Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị trực thuộc trong thời gian từ ngày mùng 1 tháng 9 đến ngày mùng 2 tháng 9 không thực hiện các công tác làm gián đoạn cung cấp điện cho khách hàng, trừ trường hợp xử lý sự cố.
Theo đó, Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng yêu cầu các đơn vị bố trí phương thức vận hành nguồn, lưới điện hợp lý đảm bảo an toàn, tin cậy trong điều kiện bình thường và linh hoạt chuyển đổi trong tình huống sự cố, tăng cường kiểm tra, phát hiện và xử lý các khiếm khuyết của thiết bị nguồn, lưới điện đảm bảo an toàn hành lang tuyến dây.
Ưu tiên đảm bảo điện tại các địa điểm diễn ra các hoạt động chính trị, văn hóa của các địa phương nhân dịp lễ kỷ niệm Quốc khánh.
Ngoài ra, công ty Viễn thông Điện lực và Công nghệ Thông tin bảo đảm hệ thống đường truyền để vận hành an toàn hệ thống điện và mạng máy tính hoạt động tốt, tổ chức trực 24 trên 24 giờ phục vụ công tác điều hành.